Hơn 8.000 clip độc hại nhắm tới tổ chức cá nhân Việt Nam trên mạng là thông tin vừa được Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông đưa ra trong buổi họp với các doanh nghiệp có sản phẩm quảng cáo trên YouTube và các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ quảng cáo.
Theo con số thống kê không đầy đủ, tính tới ngày 15 tháng 3, có khoảng 15 kênh tài khoản của cá nhân đưa lên Internet hơn 8.000 video clip có nội dung độc hại.
Cũng theo thống kê của Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, các kênh này có gần 1 triệu lượt đăng ký theo dõi thường xuyên và hiện có khoảng 500 triệu lượt xem các clip độc hại nói trên.
Trước thực trạng đó, các doanh nghiệp có sản phẩm quảng cáo như Vinamilk, Unilever Việt Nam cho biết ngay sau khi nhận được thông tin cảnh báo, các doanh nghiệp đã yêu cầu đại lý quảng cáo tạm dừng quảng cáo trên YouTube và sẽ tiếp tục dừng quảng cáo trên kênh này nếu Google và các đại lý quảng cáo không có giải pháp ngăn chặn triệt để tình trạng vừa xảy ra.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã chủ động yêu cầu Google phối hợp để ngăn chặn tình trạng nêu trên. Google cho biết đơn vị này đã gỡ được hơn 40 video clip với cách làm thủ công. Nhưng trên thực tế, Google chỉ chặn để các video clip này không xem được tại Việt Nam.